Hôm nay ngày 26 tháng 3, kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, tiếp tục phát huy những truyền thống quý báu và bản chất tốt đẹp của thế hệ trẻ Việt Nam.
Kế tục xuất sắc và trung thành với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thường xuyên bổ sung lực lượng trẻ cho Đảng, tổ chức động viên thanh niên đi đầu trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, là trường học xã hội chủ nghĩa của thanh niên Việt Nam.
Thực hiện tốt chức năng đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền lợi hợp pháp, chính đáng của tuổi trẻ.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ Công an Nhân dân, là dịp giao lưu học tập.
Trao đổi kinh nghiệm, tạo động lực thúc đẩy các phong trào.
Hành động cách mạng, phát huy tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.
Đến dự có đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu là giải thưởng thường niên của Bộ Công an.
Nhằm tôn vinh những thanh niên có thành tích đặc biệt xuất sắc, tiêu biểu trên các lĩnh vực công tác.
Chiến đấu, học tập, nghiên cứu khoa học và văn hóa, thể thao của lực lượng công an nhân dân.
Việc tuyên dương trao tặng giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu thể hiện sự quan tâm.
Chăm lo đào tạo, bồi dưỡng và phát huy thế hệ trẻ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời tạo động lực mạnh mẽ, khích lệ, động viên tuổi trẻ công an nhân dân.
Tiếp tục ra sức thi đua rèn luyện, cống hiến lập thêm nhiều thành tích chiến công.
Năm 2016, Hội đồng tư vấn xét giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu đã xét chọn.
Đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an tặng giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2016 cho 20 gương thanh niên tiêu biểu.
Trong đó, hai đồng chí có thành tích chiến công đặc biệt trong chiến đấu, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng ba.
Một đồng chí được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen, một đồng chí có thành tích xuất sắc trong nghiên cứu khoa học.
Tham gia nhiều đề tài khoa học cấp bộ có ứng dụng thực tiễn cao.
Một đồng chí phóng viên đạt huy chương vàng trong Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 36.
Ba đồng chí là thủ lĩnh đoàn tiêu biểu, hai đồng chí đạt danh hiệu thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc các học viện, trường Công an Nhân dân.
Đây đều là những gương mặt tiêu biểu trong vườn hoa chiến công học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Thưa quý vị và các bạn, tối qua ngày 25 tháng 3, tại vườn hoa Lý Thái Tổ đã khai mạc chương trình Quảng Bình trong lòng Hà Nội.
Chương trình nhằm quảng bá giới thiệu văn hóa, tiềm năng du lịch của Quảng Bình đến du khách trong nước và quốc tế.
Dự chương trình có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đại diện các sở ban ngành của thành phố Hà Nội, Quảng Bình cùng đông đảo người dân thủ đô.
Đêm khai mạc đã giới thiệu những hình ảnh đẹp về Quảng Bình, những tiết mục nghệ thuật đặc sắc của Quảng Bình, trình diễn áo dài.
Lấy cảm hứng từ vẻ đẹp của hang Sơn Đoòng tới nhân dân thủ đô và du khách thập phương.
Qua đó xây dựng hình ảnh quê hương Quảng Bình, góp phần tạo sự quan tâm và thu hút khách du lịch của cả nước đến với Quảng Bình.
Nhằm phục hồi, phát triển du lịch Quảng Bình trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, chương trình Quảng Bình trong lòng Hà Nội diễn ra với nhiều chuỗi hoạt động.
Sự kiện du lịch văn hóa nghệ thuật độc đáo từ nay đến hết ngày 27 tháng 3 tại các địa điểm chung quanh tượng đài Lý Thái Tổ.
Tại khu vực nhà Bát Giác và nhà hát lớn Hà Nội.
Áp dụng quy trình sản xuất cà phê sạch, thay đổi nhận thức về giá trị cà phê đích thực và chuyển đổi thói quen thưởng thức cà phê nguyên bản của người tiêu dùng.
Là mục tiêu hướng đến của một số doanh nghiệp trẻ sản xuất, chế biến và kinh doanh cà phê ở thủ phủ cà phê Buôn Ma Thuột.
Từ nhiều năm qua.
Quán cà phê AZ Gian nằm ở góc ngã tư Trần Phú, Nguyễn Đức Cảnh, thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Là điểm đến yêu thích của những người yêu cà phê và muốn thưởng thức cà phê nguyên bản.
Yếu tố nguyên bản được đặt ra đó là quy trình sản xuất cà phê sạch, khép kín, sử dụng phân bón hữu cơ thay cho phân và thuốc hóa học.
Tuyển chọn 100% hạt cà phê chín, rang xay không tẩm ướp và pha chế, phục vụ khách hàng tại chỗ.
Asanth muốn làm điều ngược lại, nên Asanth muốn tham gia vào từng cái khâu của từng cái quá trình, là từ trồng cây giống cho đến chăm sóc cây.
Cho đến thu hoạch, cho đến chế biến nguyên liệu và rang xay, đóng gói thành phẩm.
Thì Asan muốn mang lại một cái sản phẩm cà phê chất lượng, muốn nâng tầm cái giá trị thương hiệu của cà phê Việt Nam nói chung và cà phê Buôn Ma Thuột nói riêng.
Để tìm về nguyên bản và thay đổi khái niệm về cà phê nguyên chất, anh Tùng và các cộng sự đã dành nhiều tâm huyết.
Thời gian và tài chính đầu tư trang trại trồng các loại cà phê đặc hữu của vùng Tây Nguyên là cà phê Aprica hay còn gọi là cà phê chè.
Và cà phê Robusta hay còn gọi là cà phê vối theo quy trình khép kín. Sản xuất máy và chuyển giao công nghệ rang xay, pha chế cà phê cho các cơ sở kinh doanh nhằm đưa đến cho người tiêu dùng sản phẩm cà phê nguyên bản.
Việt Nam tự hào là nước xuất khẩu số 1 về cà phê Robusta, nhưng chỉ là xuất thô hạt nhân cà phê.
Vì thế giá trị thương phẩm không cao và không nhiều nước biết đến cà phê Việt Nam.
Vì thế, thay đổi quy trình sản xuất cà phê sạch, tái canh cây cà phê cho chất lượng cao, đẩy mạnh xuất khẩu cà phê sau chế biến.
Đặc biệt là thay đổi nhận thức và khái niệm về cà phê sạch bằng việc thưởng thức cà phê nguyên bản đang là xu thế phát triển tất yếu của các doanh nghiệp cà phê Việt Nam khi muốn chiếm lĩnh thị trường trong và ngoài nước.
cà phê việt nam
cà phê việt nam
Cùng với 172 quốc gia vùng lãnh thổ và khoảng 7.000 thành phố trên toàn thế giới, Việt Nam đã hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2017 với thông điệp "Tắt đèn, bật tương lai".
Bằng hành động biểu trưng tắt đèn trong 1 giờ từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút. Lễ phát động nghi thức tắt đèn giờ trái đất 2017 đã được tổ chức vào 20 giờ tại quảng trường Cách mạng tháng 8 Hà Nội.
Năm nay là năm thứ 9 Việt Nam tham gia hưởng ứng và là năm thứ 11 chiến dịch Giờ trái đất.
Được tổ chức trên thế giới. Chiến dịch Giờ trái đất năm 2017 là một trong những hành động của chính phủ, người dân Việt Nam thể hiện cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính đến năm 2030, góp phần cùng thế giới chung tay trong cuộc chiến chống ứng phó biến đổi khí hậu.
Vào đúng 20 giờ 30 phút, nghi thức tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất 2017 đã diễn ra. Tất cả các thiết bị điện sẽ ngừng hoạt động và đồng hồ kWh sẽ được kích hoạt.
riêng chiến dịch hưởng ứng giờ trái đất trong năm hai nghìn mười bảy
Năm 2016 đã tiết kiệm được 451.000 kwh.
Với ý nghĩa khuyến khích hành động xa hơn một giờ tắt đèn, mỗi hành động nhỏ sẽ mang đến ý nghĩa lớn, góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hy vọng chương trình sẽ lan tỏa trong cả 365 ngày trong năm, góp phần nâng cao ý thức sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả của người dân.
Ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, Ban dự án môi trường Buviromo.
Đã tổ chức lễ hội tắt đèn tổng kết hành trình chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2000.
Chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2017 với thông điệp quyết sạch cho Hà Nội quyết xanh được tổ chức nhằm kêu gọi cộng đồng cùng hành động vì môi trường xanh của thủ đô.
Tạo ra các hoạt động thiết thực, thu hút cộng đồng cùng tham gia để lan tỏa các thông điệp sống xanh và lối sống trân trọng thiên nhiên, bảo vệ môi trường.
hà nội bầu cựu thái tổ chí nghệ

Tham gia vào cùng một cái làn sóng là muốn giúp đỡ và muốn thay đổi cái Hà Nội. Tại lễ hội tắt đèn 2017, ngoài việc.
Được hòa mình vào một trong những sự kiện môi trường độc đáo và lớn nhất năm 2015.
Người dân còn được tham gia vào những hoạt động ý nghĩa như tham gia những trò chơi sáng tạo.
Với chủ đề bảo vệ môi trường, trải nghiệm những thước phim đặc sắc về môi trường.
Và đặc biệt là hưởng ứng giờ trái đất.
Chương trình Tắt đèn lý tưởng 2017 đã cho em rất là nhiều cái kỹ năng mềm mà em cần có trong cuộc sống.
Cũng như là cái kiến thức rất là sâu về chương trình, về cái việc ảnh hưởng của môi trường.
Về cái việc vấn đề ô nhiễm môi trường hiện nay đang báo động ạ.
Chương trình thì em đã học được thứ nhất là xuất phát từ phải bản thân mình.
Phải là một người yêu thiên nhiên, phải có là một người tôn trọng thiên nhiên.
Thì từ lúc đấy thì phải tự xuất phát từ chính cái tâm của mình để có thể phát triển và bảo vệ thiên nhiên.
Ngày càng đang bị phá hủy ngày nay.
Sau đấy thì em cũng thông qua chương trình để em học được cách tuyên truyền đến tất cả mọi người.
Về việc là trái đất đang nóng lên và mình phải có nhiệm vụ trong việc bảo vệ.
Với nhiều sự đổi mới về quy mô và.
Cách thức hoạt động, ban tổ chức chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2000.
Mong muốn sẽ tạo ra các hoạt động thiết thực, hấp dẫn để lan tỏa các thông điệp sống xanh.
Và lối sống trân trọng thiên nhiên, bảo vệ môi trường tới tất cả mọi người.
Ở phần tiếp theo của chương trình, An Giang, 20 năm thành công với mô hình liên kết lúa Nhật.
Bắt đối tượng mua bán 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Mới đây, Cục Thuế thành phố Hà Nội tiếp tục công khai danh sách các doanh nghiệp nợ thuế trên địa bàn thành phố.
Đây là lần thứ tư Cục Thuế thành phố Hà Nội công khai các doanh nghiệp có hành vi nợ thuế, phí kể từ đầu năm.
Cụ thể, đợt này Cục Thuế Hà Nội công khai danh sách 262 đơn vị nợ thuế, phí với tổng số tiền nợ hơn 2.200 tỷ đồng.
Đứng đầu danh sách nợ thuế đợt này là Công ty Cổ phần Tập đoàn Điện tử Công nghiệp Việt Nam và Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Tạp phẩm với số tiền nợ thuế hơn 75 tỷ đồng.
Tiếp theo là công ty cổ phần cơ khí và xây dựng Viglacera nợ gần 58 tỷ đồng, công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp và vật liệu công nghiệp 57 tỷ đồng, công ty cổ phần công trình giao thông 118 Momota 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 52 doanh nghiệp có số nợ thuế từ 10 đến 30 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, một thực tế không thể phủ nhận là người nông dân thường xuyên bị vỡ hợp đồng đối với các chuỗi liên kết như cá tra, mô hình cánh đồng lớn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì chương trình liên kết sản xuất lúa Nhật lại rất thành công trong suốt 20 năm qua.
Cách đây 20 năm, công ty trách nhiệm hữu hạn Agimax Kitoku được thành lập.
Khi vừa mới thành lập, công ty tiến hành trồng thử nghiệm các loại nông sản như mè đen, đậu đỏ trên đồng ruộng An Giang.
Tuy nhiên, sau 5 năm thử nghiệm, mô hình này chưa đạt hiệu quả cao nên công ty bắt đầu chuyển hướng sang hướng dẫn cho người nông dân trồng lúa Nhật và bao tiêu sản phẩm.
Từ đó đến nay, sự hợp tác này luôn phát triển. Diện tích trồng lúa Nhật ban đầu từ vài chục hectare, nay đã tăng lên 3.500 hectare.
Và trong kế hoạch năm 2018 sẽ tăng lên 4.500 hectare. Thì trong cái hợp đồng giữa công
Phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đang tiếp tục điều tra, làm rõ các đối tượng trên. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump thất bại trong nỗ lực thay thế Obamacare.
Tấn công khủng bố bằng xe trở thành nỗi ám ảnh của châu Âu.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đề nghị không đưa dự luật chăm sóc sức khỏe Mỹ do phe Cộng hòa bảo trợ ra bỏ phiếu tại Hạ viện.
Khi nội dung của văn kiện này gần như chắc chắn sẽ không nhận đủ số phiếu tối thiểu cần thiết để được thông qua.
Đây được xem là một đòn giáng mạnh đối với ông chủ Nhà Trắng.
Trong nỗ lực vận động sự ủng hộ của các thành viên trong đảng nhằm thay thế chương trình chăm sóc sức khỏe Obamacare.
Trao đổi với báo giới, Tổng thống Trump đã bày tỏ sự thất vọng khi đưa ra quyết định trên do lo ngại dự luật này không được nhận đủ phiếu bầu.
Chúng ta đã tiến rất gần tới việc hợp thức hóa dự luật này.
Tuy nhiên, tôi không có sự ủng hộ từ Đảng Dân Chủ cho dù là một lá phiếu, và điều đó đã gây ra nhiều khó khăn.
Việc rút dự luật chăm sóc sức khỏe mới vào phút chót trước giờ bỏ phiếu theo kế hoạch được xem là một thất bại nặng nề đối với Tổng thống Trump.
Giới phân tích nhận định thất bại này cũng là một kinh nghiệm quý báu đối với Tổng thống Trump.
Dự luật chăm sóc sức khỏe mới mà phe Cộng hòa công bố không chỉ vấp phải nhiều sự phản đối từ các nghị sĩ của Đảng Dân Chủ mà còn ngay trong nội bộ của Đảng Cộng hòa.
Sau khi Văn phòng Ngân sách Quốc hội của Mỹ cảnh báo hàng chục triệu người Mỹ sẽ mất bảo hiểm y tế nếu văn kiện này có hiệu lực.
Ngoài ra, bản dự thảo cũng không nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ người dân.
Nhân chuyến công du của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tới Australia, lãnh đạo của hai nước một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy thương mại tự do.
Đồng thời cam kết tăng cường hợp tác song phương nhằm phát triển thương mại tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong bài phát biểu của mình.
Thủ tướng Lý Khắc Cường cho biết Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Australia để mở rộng các thị trường trên tinh thần tự do thương mại.
Trung Quốc sẽ tiếp tục thúc đẩy quá trình đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực và xây dựng khu vực tự do thương mại tại châu Á-Thái Bình Dương.
Về phần mình, Thủ tướng Turnbull cũng đánh giá cao chủ nghĩa bảo hộ không phải là phương thức giúp các nước thoát khỏi vấn đề tăng trưởng thấp.
Trước đó, phát biểu trong cuộc họp báo sau cuộc hội đàm chính thức ở thủ đô Canberra, Thủ tướng Turnbull cho biết.
Cuộc hội đàm giữa ông với Thủ tướng Lý Khắc Cường đã diễn ra cởi mở, chân thành và mang tính xây dựng.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh sẽ tiếp tục làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện nhằm bảo đảm lợi ích của hai nước cũng như đem lại hòa bình, ổn định và thịnh vượng cho khu vực.
Từ ngày 24 tháng 3, sân bay quốc tế Dubai và hãng hàng không quốc gia Emirates.
Đã bắt đầu áp dụng lệnh cấm mang thiết bị điện tử kích cỡ lớn, bao gồm máy tính xách tay và máy tính bảng lên khoang hành khách trên các chuyến bay tới Mỹ.
Ước tính, sân bay Dubai sẽ đón khoảng 1,1 triệu lượt hành khách trong dịp cuối tuần này, vốn trùng vào dịp nghỉ lễ xuân của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE để hỗ trợ hành khách.
Hãng hàng không Emirates sẽ cung cấp dịch vụ đóng gói và vận chuyển tiện lợi, giúp hành khách vẫn có thể sử dụng các thiết bị điện tử của mình.
Trong khoảng thời gian giữa lúc soát vé và lên máy bay. Từ ngày 21 tháng 3 vừa qua, Bộ An ninh Nội địa của Mỹ đã áp dụng lệnh cấm mang một số thiết bị điện tử có kích cỡ lớn hơn chiếc điện thoại di động.
Như máy tính xách tay lên khoang hành khách trên các chuyến bay tới Mỹ, xuất phát từ 9 sân bay ở 8 quốc gia Trung Đông.
Ngay sau đó, Anh cũng đưa ra các quy định yêu cầu một số mặt hàng điện tử phải được vận chuyển theo hình thức hành lý ký gửi.
Quyết định này dựa vào một số nguồn tin tình báo cho rằng các phần tử khủng bố đang âm mưu phát triển một loại bom nhỏ gọn có thể giấu trong pin của chiếc máy tính xách tay để tiến hành khủng bố.
Từ năm 2015, châu Âu liên tục hứng chịu những cuộc tấn công ác liệt nhằm vào người dân vô tội.
Những bóng ma khủng bố núp dưới phương thức hoạt động kiểu mới ập đến những quốc gia mà ít ai ngờ tới nhất.
Vụ khủng bố gần đây nhất ở Anh đã cho thấy chiến thuật lao xe không cần thiết phải có chất nổ.
Hay là vũ khí, mà chỉ cần một kẻ thực hiện đang ngày càng phổ biến và trở thành nỗi ám ảnh của người dân châu Âu.
Một chiếc ô tô thuê và một con dao bếp. Đó là tất cả những gì cần để Khalid Masood thực hiện vụ tấn công gần tòa nhà Quốc hội Anh ở thủ đô London vào ngày 22 tháng 3 vừa qua.
Vài giờ sau đó, một trang tin của Anh tìm được bản hướng dẫn tấn công khủng bố bằng xe hơi của IS chỉ bằng vài từ khóa đơn giản trên Google và Twitter.
Tôi cảm thấy có một chút sợ hãi, dù đi đâu cũng vậy, cảm giác luôn luôn bất an.
Chúng tôi không thể ngủ ngon hoặc làm bất cứ điều gì. Có quá nhiều mối đe dọa xung quanh. Chúng ta sẽ không để cho những kẻ khủng bố đánh bại.
Sử dụng phương tiện vận tải thông dụng là ô tô để gây án. Đấy cũng là cách thức mà kẻ tấn công khủng bố ở London sử dụng, tương tự như vụ khủng bố tại thành phố Nice của Pháp hồi tháng 7 năm ngoái.
Khiến hơn 300 người thương vong. Hay vụ khủng bố tại chợ Noel ở thủ đô Berlin trong dịp Giáng sinh năm 2000.
Thực chất, đây không phải là điều quá mới mẻ với các lực lượng an ninh châu Âu, song rất khó đối phó bởi các phần tử khủng bố có thể sử dụng bất cứ chiếc xe ô tô dân dụng nào và lao vào bất cứ đám đông nào đang đi trên đường.
Vụ tấn công ở London một lần nữa cho thấy Hồi giáo cực đoan đang trở thành mối đe dọa nghiêm trọng không chỉ đến sự an toàn của các công dân châu Âu mà còn làm rạn nứt xã hội, đẩy cao các xung đột về tôn giáo, sắc tộc và văn minh trong lòng xã hội của các nước.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đã đề nghị Liên Hợp Quốc hỗ trợ giải quyết tình trạng thiếu thuốc chữa bệnh đang trầm trọng hơn ở nước này do ảnh hưởng của khủng hoảng kinh tế.
Phát biểu trên đài truyền hình quốc gia, ông Maduro cho rằng Liên Hợp Quốc cần có những kế hoạch hoàn hảo nhất để phục hồi năng lực sản xuất của ngành dược phẩm Venezuela.
Do nền kinh tế bị suy thoái năm thứ tư liên tiếp, Venezuela đã lâm vào tình trạng thiếu lương thực và thiếu nhu yếu phẩm khác, trong đó có dược phẩm.
Tình trạng trên đã buộc người dân nước này phải mua thuốc trên thị trường chợ đen hoặc ở ngoài nước.
Liên đoàn Y tế Venezuela cho biết, ở một số bệnh viện, bệnh nhân bị mất chi do hoại tử vì thiếu thuốc kháng sinh hoặc tử.
Vong do thiếu thuốc điều trị bệnh ung thư và hiện chỉ có 3% số thuốc mà họ cần.
bệnh nhân bị tử vong do thiếu thuốc kháng sinh hoặc tử bệnh ung thư